Bộ Công an đã tổ chức họp báo thông báo tình hình kết quả công tác năm hai nghìn mười chín.
Phương hướng, nhiệm vụ trọng tâm công tác ngành công an năm 2020.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, đồng chí Tô Lâm cùng lãnh đạo một số đơn vị đã trả lời những câu hỏi.
Mà các phóng viên báo chí quan tâm liên quan đến sự phối hợp thông tin.
Tuyên truyền giữa ngành công an với các cơ quan báo chí.
Các nhiệm vụ ưu tiên của ngành trong năm 2015.
Công tác bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đấu tranh với các loại tội phạm công nghệ cao.
Tội phạm ma túy, các giải pháp để chống oan sai.
Việc xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Trả lời câu hỏi liên quan đến vụ việc Trịnh Xuân Thanh bỏ trốn.
Thiếu tướng Phạm Văn Các, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát cho biết.
Chính phủ đã giao các bộ ngành làm rõ nguyên nhân xảy ra thua lỗ 3.300 tỷ đồng.
Tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Bộ Công an tập trung toàn lực lượng để điều tra, xử lý, xem xét.
Và đã có đủ căn cứ để khởi tố Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm.
Ở phạm vi rộng hơn, liên quan đến tình trạng một số cán bộ thuộc Bộ Công Thương bỏ trốn.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho hay, Bộ đã xem xét, điều tra xem có để lọt, lộ thông tin hay không.
Tuy nhiên, kết quả cho thấy không có việc đó.
Về trọng tâm ưu tiên của ngành trong năm 2017, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Bộ Công an đặc biệt dành ưu tiên tập trung triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa theo chức năng của lực lượng công an.
Trong công tác bảo vệ chính trị nội bộ, bảo vệ Đảng, nhà nước, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu.
Của các thế lực thù địch và đồng thời cũng sẽ tổ chức chỉ đạo triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết.
Trong nội bộ toàn ngành bằng chương trình hành động cụ thể và thiết thực.